Sáng nay 11 tháng 4, thành phố Hải Phòng đã tạm dừng cấp giấy xác nhận cho phương tiện vận tải hàng hóa ra vào thành phố.
Để kiểm soát lái xe và các phương tiện vận tải hàng hóa ngăn ngừa dịch covid mười chín.
Tại các điểm nhận hồ sơ, cấp giấy xác nhận đã xảy ra ủn ứ do có đồng thời quá nhiều doanh nghiệp đến xin cấp phép.
Nếu tình trạng trên vẫn tiếp diễn sẽ tiêm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Do đó, thành phố Hải Phòng đã có công văn tạm dừng cấp giấy xác nhận này.
Đồng thời các chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào thành phố tạm dừng kiểm soát các phương tiện vận tải hàng hóa.
Ubnd các quận huyện kiểm tra nơi ở tập trung cho các lái xe và phụ xe vận tải hàng hóa.
Xác định cụ thể số lượng xe và phụ xe mà doanh nghiệp và chủ phương tiện tự bố trí được nơi ở tập trung.
Số lượng các lái xe và phụ xe không tự bố trí được nơi ở tập trung.